Với hành vi sản xuất mua bán trái phép pháo nổ tự chế, hai đối tượng là Trần Đức Thực sinh năm 2005 và Trần Đức Sơn sinh năm 2005 cùng trú tại thành phố Vinh đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ, thu giữ hơn 100 kg pháo nổ.
Vào sáng ngày 15 tháng 11, lực lượng chức năng đã bắt giữ Trần Đức Thực khi đối tượng đang di chuyển tới phường Quán Bầu, thành phố Vinh cùng 16 quả pháo nổ tự chế.
Đối tượng khai nhận đang đem số pháo trên bán cho một người đàn ông trên mạng xã hội.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm 9 quả pháo nổ tự chế cùng với các vật dụng để phục vụ cho hành vi sản xuất pháo.
Cùng thời điểm trên, công an tp Vinh đã bắt giữ thêm đối tượng Trần Đức Sơn tại nhà riêng khi đối tượng đang cất giấu 71 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do nhu cầu tiêu xài cá nhân nên đã mua giấy, băng keo, lưu huỳnh, muối để tự cuốn pháo rồi đem đi bán.
Với giá 200.000 đồng một quả, mỗi quả pháo có trọng lượng hơn 1 kg. Tổng số pháo lực lượng chức năng thu giữ là 110 kg pháo.
Và hiện công an thành phố Vinh đang hoàn tất thủ tục để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.